Để đáp ứng yêu cầu phục vụ hành khách đi tàu trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2013.
Hiện nay công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn đang tiến hành bán vé tàu Tết đợt 2.
Và sẽ đưa hết các đoàn tàu để phục vụ hành khách đi tàu trước và trong sau dịp Tết Nguyên đán.
Trong đó, giai đoạn 1 từ ngày 17 tháng 1 đến ngày 30 tháng 1 có 9.100 vé.
Giai đoạn sau Tết chiều từ Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 31 tháng 1 đến ngày 12 tháng 2 sẽ bán 8.400 vé.
Giá vé tàu Tết năm nay tăng cao nhất gần 10% tùy theo ghế hoặc giường nằm.
Hành khách mua vé đi tàu từ ga Sài Gòn chỉ cần truy cập vào website dsvn.vn để đặt chỗ hoặc mua vé online.
Khách hàng có thể thanh toán qua thẻ tín dụng và hoàn thành việc mua vé ở bất cứ nơi đâu mà không cần phải đến ga như trước đây.
Trường hợp không có thẻ tín dụng thanh toán trực tuyến, khách hàng có thể đặt chỗ và sau đó đến một trong các chi nhánh ngân hàng VIB.
Bưu cục, 42 đại lý của công ty hoặc các quầy vé để thanh toán và hoàn thành việc mua vé.
Để phục vụ hành khách trong đợt cao điểm Tết từ ngày 20 đến ngày 30 tháng 12 âm lịch.
Hàng ngày sẽ có 6 đôi tàu thống nhất và 4 đôi tàu địa phương xuất phát từ ga Sài Gòn để phục vụ hành khách đi tàu.
Cùng với đó, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn sẽ đưa thêm 32 toa xe và một đoàn tàu mới vào sử dụng để phục vụ hành khách đi tàu.